Đêm nhạc di thực vừa diễn ra tại Hà Nội đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp cho những người tham gia.
Ngay bây giờ, mời quý vị và các bạn cùng đến với những hình ảnh và âm thanh độc đáo của đêm nhạc này.
Dự án Di thực ra đời từ cuộc gặp gỡ giữa các nghệ sĩ tài năng đến từ những vùng đất khác nhau.
Nghệ sĩ đàn gambri kiêm ca sĩ đến từ Maroc.
Sĩ contrebasse người Pháp Vincent.
Nghệ sĩ đàn út và guitar đến từ Úc.
Nghệ sĩ Abdeslam Diu đảm nhận phần bộ gõ và hát.
Cùng hai nghệ sĩ của Việt Nam là tay trống Hà Đình Huy và nghệ sĩ đàn tỳ bà Đàm Thái Hà.
Ở trong band thì tôi chơi nhạc cụ dân tộc, nhạc cụ dân tộc Việt Nam.
Đó là đàn tỳ bà và đàn tam thập lục.
Thời gian đầu thì rất là khó để tìm được điểm chung giữa âm nhạc Việt Nam và âm nhạc Maroc.
Nhưng mà sau đó dần dần khi mà tập với nhau nhiều.
Thì mình bản thân từng thành viên sẽ tự tìm ra cách để hòa nhập cái dòng nhạc của dân tộc mình.
Với dòng nhạc của một dân tộc khác. Từ.
Từ đó thì chúng tôi mỗi thành viên đều tìm được cách chơi tốt hơn.
Di thực lấy cảm hứng từ cuốn tiểu thuyết của nhà văn Linda Lê.
Mang tựa đề Tròng Trành, xuất bản năm hai nghìn.
Là câu chuyện nội tâm sâu sắc về cuộc đời của nữ nhà văn Pháp gốc Việt.
Người luôn chăn trở giữa hai nền văn hóa, hai ngôn ngữ.
Một của quê cha là Việt Nam.
Và một của Pháp, đất nước đã đón nhận và nuôi lớn cô.
Bằng chính ngòi bút của mình, cô kể về những trải nghiệm bản thân.
Một lần nữa thông qua những nhân vật trong những câu chuyện kể ấy.
Linda Lê thừa nhận cái giá của việc sống giữa hai nền văn hóa.
Mất mát, đổ vỡ, bàng hoàng.
Nhưng đồng thời cô cũng chỉ ra những nguồn năng lượng mạnh mẽ và tích cực của trải nghiệm này.
Được thể hiện trong những sáng tác của cô.
Khi chúng mở cửa cho những chất vấn về sự tha hương.
Hôm nay chúng tôi tổ chức với nhiều ý nghĩa khác nhau.
Chúng tôi tổ chức đêm nhạc để tôn vinh tình bạn giữa nghệ sĩ các nước.
Tôn vinh âm nhạc truyền thống của mỗi nước.
Để thông qua đó tôn vinh nền văn hóa của mỗi quốc gia.
Buổi biểu diễn hôm nay chúng tôi muốn chia sẻ với mọi người rằng.
Âm nhạc là một thứ ngôn ngữ rất đặc biệt.
Và nó không bị giới hạn bởi bất cứ một rào cản nào cả.
Bằng chứng là chúng tôi hôm nay đến từ nhiều quốc gia.
Với ngôn ngữ và nền văn hóa khác nhau.
Nhưng khi đứng trên sân khấu.
Chúng tôi cùng dùng một ngôn ngữ chung để hiểu nhau, đó là âm nhạc.
Âm nhạc giúp chúng tôi xích lại gần nhau hơn.
Tôi thấy mình thật sự may mắn khi được biểu diễn trong đêm nhạc hôm nay.
Ban đầu nghĩ rằng chúng tôi không thể đứng chung sân khấu như vậy.
Nhưng chúng tôi đã lắng nghe âm nhạc của nhau.
Học từ nhau về phong cách biểu diễn.
Và cuối cùng chúng tôi đã làm được.
Trong đêm nhạc này, các tiết mục chúng tôi sáng tác.
Đều chịu ảnh hưởng của âm nhạc Việt Nam.
Âm nhạc của các bạn rất tuyệt vời.
Nhất là những nhạc cụ truyền thống như đàn tỳ bà.
Nó có âm thanh rất đặc biệt.
Tạo cho người nghe những ấn tượng khó quên.
Những nghệ sĩ mang tâm hồn tự do, phóng khoáng.
Đến từ bốn phương trời khác nhau trong đêm nhạc di thực.
Đã cùng truyền tải thông điệp ấy.
Qua việc dệt nên những giai điệu mới.
Với sự kết hợp hài hòa thú vị.
Đến bất ngờ giữa cây đàn gambri truyền thống của Maroc.
Âm hưởng Afro Cuban của chiếc trống conga.
Kết hợp cùng âm hưởng của đàn tỳ bà.
Và nhạc cụ bộ gõ truyền thống Việt Nam.
Đàn guitar truyền thống Mali.
Cùng những bài hát cổ xưa của Pháp và Maroc.
Tất cả những âm thanh độc đáo ấy.
Đã mang đến cho khán giả những trải nghiệm khó quên.
Đây cũng là lần đầu tiên em đến tham gia những buổi nhạc như thế này.
Thì em thấy.
Cái sự kết hợp của các nghệ sĩ Pháp.
Với cả hai nghệ sĩ người Việt.
Em thấy khá là mượt.
Đặc biệt là những cái tiếng trống.
Tiếng trống của.
Anh người Việt Nam ấy ạ.
Em thấy khá là độc đáo.
Vì nó đánh nhanh.
Nhanh và.
Cái tiếng rất là vang.
Em khá thích cái phần đấy nhất.
Các nghệ sĩ nước ngoài.
Biểu diễn tự tin.
Họ thể hiện lên một phần văn hóa của họ.
Trước khi đến thì nghe cái tên Di Thực nghe rất là lạ.
Đến đây thấy rất là bất ngờ.
Bởi vì cái buổi biểu diễn nó rất là gần gũi với công chúng.
Nhạc kết hợp.
Giữa rất nhiều nền.
Văn hóa khác nhau.
Nhưng mà làm cho người nghe rất là dễ dễ hiểu.
Và cảm thấy văn hóa của họ rất là gần gũi với mình.
Tôi thấy sự hòa quyện.
Giữa nhạc cụ dân tộc truyền thống của Việt Nam.
Với cả nhạc cụ truyền thống của những nước khác.
Cực kỳ là tuyệt vời.
Rất ít khi mà tôi được xem một cái chương trình hoàn hảo đến thế.
Từ nguồn cảm hứng văn học.
Về sự giao thoa, pha trộn giữa các nền văn hóa.
Đêm nhạc di thực.
Được xây dựng với phong cách chủ đạo.
Là nguồn năng lượng gắn kết.
Âm nhạc của di thực.
Là những mối dây kéo.
Những nghệ sĩ từ khắp nơi trên thế giới.
Xích lại gần nhau.
Mỗi nghệ sĩ của Di Thực.
Là một cá tính âm nhạc đầy tài năng.
Mỗi người mang một thông điệp.
Từ một nền văn hóa và miền đất khác nhau.
Và họ kết hợp cùng nhau.
Để mang đến cho khán giả Hà Nội.
Những sáng tác độc đáo.
Phong phú và mới lạ.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phòngvănhoa@nhandan.org.vn.
Hoặc qua số điện thoại.
Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong các chương trình lần sau.